Chiều nay 13 tháng 6, Bộ Xây dựng đã phát đi thông cáo báo chí.
Về việc Công an tỉnh Vĩnh Phúc lập biên bản đối với đoàn thanh tra Bộ Xây dựng.
Thông cáo báo chí của Bộ Xây dựng cho biết.
Theo báo cáo của Chánh Thanh tra Bộ Xây dựng về việc Công an tỉnh Vĩnh Phúc lập biên bản.
Đối với đoàn thanh tra Bộ Xây dựng vào chiều ngày 12 tháng 6 năm 2000.
Bộ Xây dựng thông tin bước đầu như sau.
Thực hiện kế hoạch thanh tra của Thanh tra Bộ Xây dựng năm 2015.
Theo quyết định số 1369 của Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Hiện nay, Thanh tra Bộ Xây dựng đang có một đoàn thanh tra.
Về công tác quy hoạch trên địa bàn huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo kế hoạch đã được Bộ trưởng phê duyệt.
Bộ Xây dựng luôn quán triệt chỉ đạo và thực hiện nhiều giải pháp.
Để xây dựng đội ngũ cán bộ thanh tra trong sạch, vững mạnh.
Và thực hiện công tác thanh tra, hoạt động của các đoàn thanh tra.
Theo các quy định của pháp luật.
Bộ Xây dựng tiếp tục chỉ đạo thanh tra bộ phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để theo dõi nắm bắt tình hình.
Sau khi có kết luận chính thức của cơ quan chức năng.
Bộ Xây dựng kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Không bao che những cá nhân để xảy ra vi phạm.
Bộ Xây dựng sẽ cung cấp thông tin kịp thời về kết quả xử lý vụ việc trên.
Đến với các cơ quan thông tấn báo chí.